Cứ mỗi dịp đầu xuân năm mới thì người Việt Nam thường có phong tục đi lễ chùa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngay trong ngày đầu năm mới Canh Tý.
Rất nhiều người đã đến chùa để cầu bình an và may mắn.
Tại chùa Vĩnh Nghiêm, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ sáng sớm có hàng ngàn người dân đổ về đây lễ chùa cầu may trong sáng mùng 1 đầu năm.
Thời tiết cũng chiều lòng người nên ai ai cũng cảm thấy sảng khoái.
Trong không khí mát mẻ, yên bình ở chùa.
Cái ngày mùng 1 đi lễ chùa là một cái điều thiêng liêng đối với bác.
Là mình rất là hãnh diện và mình rất là tự hào về cái nền Phật giáo của người Việt Nam.
Mình là gì? Là yêu thương, rồi giúp đỡ và gắn kết nhau.
Vào dịp đầu năm mới, người Việt Nam thường có phong tục đi lễ.
Phong tục này đã trở thành một nét đẹp.

Người Việt tin rằng đi lễ chùa đầu năm không chỉ đơn giản là để ước nguyện.
Mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Bỏ lại phía sau vất vả trong cuộc sống mưu sinh.
Thường ngay ngày mùng 1 thì Thư là sẽ làm, đầu tiên là Thư sẽ cảm tạ những đấng ơn trên.
Và ông bà và thần Phật đã cho Thư là một năm vừa qua một năm bình an và an vui.
Thứ hai là Thư sẽ tiếp tục là cầu một năm mới hạnh phúc cho mọi người và cho gia đình mình.
Lễ chùa đầu năm trong những ngày đầu xuân mới.
Giữa không gian thanh tịnh, khói nhang trầm mặc, giữa sắc sen tinh khiết.
Mỗi người đều cảm thấy lòng mình trở nên nhẹ nhàng, thanh thản và cùng hái lộc đầu xuân.
Để gửi những ước mong bình dị cho một năm mới đã tới.